Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Đức Tân.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, Tân vốn là kỹ sư máy tính làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
KMS Technology Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng.
Có địa chỉ nằm trên đường 2 tháng 9 thuộc địa bàn phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 1 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021.
Lợi dụng lúc không có người để ý.
Tân đã lén lút trộm cắp tài sản của công ty đem bán đi, lấy tiền trang trải nợ nần của gia đình.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Tân đã trộm cắp được 12 máy vi tính, 17 ram và 5 ổ cứng máy tính.
Với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt được lên tới hơn 250 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Đức Tân 8 năm tù về hành vi trộm cắp tài sản.